Để chấn chỉnh hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm tra xử lý các bãi xe khách trung chuyển không phép.
Xe khách trá hình hoạt động đón trả khách gây cản trở và mất an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cùng Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện, cơ quan liên quan.
Sẽ tiếp tục chấn chỉnh, xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức vi phạm trong kinh doanh vận tải hành khách.
Bằng xe ô tô, tổ chức giám sát, hậu kiểm và có hình thức xử lý chế tài.
Đối với những cá nhân tổ chức cố tình chây ý, không khắc phục sai phạm.
Ban hành cơ chế chính sách phù hợp nhằm khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách có tuyến cố định vào bến xe hoạt động.
Tính đến cuối năm 2019, thành phố có 952 đơn vị được cấp giấy phép kinh doanh vận tải hành khách.
Với hơn 73.500 xe.
Tuy nhiên, nhiều xe khách trá hình thường đón trả khách sai quy định.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.